Áp lực đè nén áp lực, những áp lực không ngòi bút nào tả xiết, những áp lực chưa ai từng kinh qua để có thể truyền dạy lại.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương luôn có khoảng 500 F0 tầng 3 điều trị, trong đó 40% là bệnh nhân nặng, nguy kịch.
Hà Nội và các tỉnh miền Bắc ghi nhận lượng bệnh nhân COVID-19 tăng rất nhanh trong tháng 11 và 12 vừa qua.
Dù hơn 90% F được điều trị tại nhà và các cơ sở tầng 1, nhưng áp lực bệnh nhân tăng nhanh cũng khiến số ca phải chuyển điều trị lên tầng 2, tầng 3 tăng theo.
2 năm điều trị bệnh nhân covid mười chín từ chỗ thực hiện bệnh viện đa tầng, nghĩa là tiếp nhận cả bệnh nhân nhẹ và diễn biến nặng.
Đến nay, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Đã chuyển đổi hoàn toàn công năng thành trung tâm hồi sức tích cực COVID-19 với quy mô 500 giường ICU.
Đây là cơ sở điều trị nhiều bệnh nhân COVID-19 nặng, nguy kịch nhất miền Bắc từ trước tới nay.
Áp lực càng lớn hơn nhiều.
Chia sẻ về những áp lực mà gần 1.000 nhân viên y tế tại đây đã và đang trải qua.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Nhân viên y tế đã phải làm việc gấp ba.
Sau hơn một tháng vừa điều trị.
Bệnh nhân covid mười chín tầng 3, vừa sửa chữa cuốn chiếu.
Bệnh viện đã hoàn toàn chuyển đổi công năng 100% giường thành giường bệnh ICU.
Hiện, mỗi ngày 500 giường này đều kín chỗ.
Trong tình huống bệnh nhân quá nặng tăng nhanh.
Bệnh viện sẽ tận dụng mọi vị trí, điều kiện để cơi nới lên thành 600 giường ICU.
Trong 500 f đang điều trị ở bệnh viện.
Có hơn 120 ca được chuyển đến từ các cơ sở y tế tại Hà Nội.
Bao gồm Bệnh viện Trung ương và của Hà Nội.
Có gần 200 ca phải hỗ trợ hô hấp từ mức phải thở oxy dòng cao.
Đến thở máy và tim phổi nhân tạo.
Chiếm gần 50 tổng số bệnh nhân, tăng gấp đôi so với cách đây một tháng.
Đơn cử như khoa cấp cứu, hiện có gần 80 F ở mức độ nặng.
Phải hỗ trợ từ thở oxy đến thở máy, lọc máu.
Hàng ngày phải tiếp nhận thêm 10 đến 20 bệnh nhân suy hô hấp từ các nơi chuyển đến.
Phần lớn bệnh nhân diễn biến nặng tại khoa này đều lớn tuổi.
Có những bệnh nhân hơn 100 tuổi.
Chưa hoặc mới tiêm một mũi vaccine covid mười chín.
Lượng bệnh nhân nặng, nguy kịch gia tăng, tạo áp lực rất lớn với nhân viên của viện.
Không chỉ về chuyên môn.
Nói về nhân lực để đáp ứng cho sự gia tăng và áp lực này.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Trung Cấp cho biết.
Bệnh viện có 570 nhân viên y tế cơ hữu, thường xuyên chăm sóc.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tất cả họ đều có kinh nghiệm 2 năm điều trị COVID-19, từ nhẹ đến nguy kịch.
Khi chuyển đổi công năng thành trung tâm ICU 500 giường.
Việc chuẩn bị nhân lực rất quan trọng.
Thông thường, để đào tạo một bác sĩ thường sang làm công việc của một bác sĩ hồi sức cấp cứu.
Có khả năng điều trị bệnh nhân cần thở máy phải mất khoảng 3 tháng.
Tuy nhiên, trong suốt 2 năm qua.
Việc luân chuyển các bác sĩ khoa, phòng khác của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Qua hai khoa cấp cứu và hồi sức tích cực thực hiện khá nhiều.
Mỗi người sẽ thực hành từ 2 đến 3 tháng.
Nên mọi người cũng đã có kỹ năng khá ổn.
Hơn nữa, không phải họ làm việc độc lập để thay thế cho bác sĩ hồi sức cấp cứu.
Mà họ làm trong một kíp có sự giám sát của bác sĩ hồi sức.
Ngoài ra, có một lượng học viên sau đại học của Đại học Y Hà Nội thực tập tại bệnh viện.
Có bác sĩ nội trú, các đơn vị, tỉnh khác cử học viên về học chuyên môn, kỹ thuật.
Bên cạnh đó, một nhóm tình nguyện viên có chuyên môn y khoa cũng đang hỗ trợ.
Tổng cộng, viện có khoảng 700 nhân viên y tế và tình nguyện viên thường xuyên có mặt để chăm sóc, điều trị.
Bệnh nhân covid 19.
Về lý thuyết, một bệnh nhân bình thường nếu thở máy cần ít nhất một điều dưỡng chăm sóc.
Một ca ecmo thì cần tới 3 đến 5 người hỗ trợ.
Một bác sĩ nếu chỉ phụ trách 2 đến 3 ca ECMO là đã quay cuồng hết nguyên ca trực.
Để đáp ứng lượng lớn bệnh nhân nặng, nguy kịch, với chừng đó nhân lực, cán bộ y tế của viện thường xuyên phải làm việc gấp đôi, thậm chí gấp ba công suất.
Bên cạnh đó, nhân lực của bệnh viện cũng phân chia thành 3 k 4.
Kíp như rất nhiều cơ sở ICU khác.
Xong, thực tế, dù vừa rời ca trực, nếu ca khác cần hỗ trợ can thiệp cho bệnh nhân thì thầy thuốc đó không thể làm ngơ.
Lại khoác lên mình bộ đồ bảo hộ và vào phòng bệnh.
Do vậy, nhân viên hoàn toàn không có khái niệm ngày đêm, thời gian ngày tháng, ngày nghỉ hay lễ Tết.
Những ngày Tết Dương lịch vừa qua, khi vẫn có 500 F0 tầng 3 đang điều trị, 700 thầy thuốc, tình nguyện viên vẫn miệt mài làm việc, không được bên cạnh gia đình, con cái.
Cán bộ y tế cũng làm việc liên tục các ngày trong tuần, cao hơn rất nhiều so với mức trung bình giờ lao động mỗi tuần theo quy định.
Không chỉ vậy, cường độ làm việc trong ca trực điều trị COVID-19 cũng cao hơn rất nhiều so với các bệnh lý thông thường.
F đang điều trị có khoảng 300 bệnh nhân có nhiều bệnh lý nặng nhưng chưa cần hỗ trợ hô hấp nên vẫn tự túc sinh hoạt được.
Nhưng khi họ là F, họ không được rời bệnh phòng.
Do vậy, từ bỉm sữa, chăm sóc ăn uống.
Đến đổ rác, nhận ship đồ do người nhà gửi.
Hay tiếp xúc an ủi, động viên bệnh nhân, cũng một tay nhân viên y tế phục vụ.
Có nghĩa là nhân viên y tế sẽ phải thực hiện rất nhiều nhiệm vụ ngoài chuyên môn.
Ấy là còn chưa kể đến những áp lực, stress phát sinh từ đó.
Từ vai trò của người thầy thuốc, chủ nhân của những chiếc áo blue trắng bỗng trở thành bảo mẫu, thậm chí thành cả shipper hay có khi là chuyên gia tâm lý.
Những công việc với những áp lực mà không có trường lớp hay sách vở nào.
Những áp lực ngoài chuyên môn khi phải trở thành nhân viên tư vấn để giải thích cặn kẽ cho các bệnh nhân để họ phối hợp trong phác đồ điều trị.
Ông Cấp còn kể, có những bệnh nhân theo quan điểm thuận tự nhiên, cho nên dù bác sĩ chỉ định thuốc nhưng họ không uống, không tiêm, nhân viên y tế mất rất nhiều thời gian để giải thích.
Có những bệnh nhân lại phải dỗ dành, động viên, thuyết phục bằng mọi biện pháp để họ phối hợp.
Với bệnh nhân rất nặng, phải can thiệp từ liệu pháp oxy trở lên thì nhân viên y tế sẽ có gánh nặng khi phải chăm sóc toàn diện.
Đòi hỏi sự theo dõi sát sao, liên tục, không chỉ bằng camera, bằng thiết bị máy móc theo dõi mà cả những nét mặt, cử động của bệnh nhân để kịp thời can thiệp.
Bởi họ diễn biến rất nhanh, nhất là những trường hợp chưa tiêm vaccine, có bệnh nền cao tuổi.
Với nhóm bệnh nhân có tiên lượng nặng vẫn tự túc sinh hoạt được thì áp lực lại khác.
Đây là nhóm bệnh nhân mắc bệnh lý nền.
Đang có thai, vừa trải qua phẫu thuật.
Không ít người bị lo lắng thái quá, cho rằng mình cần được ưu tiên quan tâm nên đòi hỏi mức độ chăm sóc cao hơn rất nhiều.
Đơn giản như có người đã tiêm hai mũi rồi thì không muốn ở cùng phòng với người mới tiêm một mũi.
Người đã tiêm một mũi hay chưa tiêm cũng muốn phòng riêng để an toàn.
Rồi lại có những bệnh nhân đòi hỏi chế độ ăn đặc biệt.
Hàng ngày, người nhà phải nấu đồ nóng ấm gửi vào và nhân viên y tế lại là người chạy đi chạy lại.
Ship đồ tận nơi.
Thêm vào đó, bản thân COVID-19 và một số thuốc điều trị bệnh này gây tình trạng loạn thần.
Bởi vậy nên mới có chuyện.
Có bệnh nhân suy hô hấp rõ ràng nhưng vẫn thu gom quần áo, tìm cách chui vào một góc kín để ngồi.
Lại có bệnh nhân nằng nặc cho rằng mất tiền, mất cả kim cương.
Trong khi con trai của bệnh nhân khẳng định bà không hề có tiền, nhưng bệnh nhân vẫn khăng khăng bị mất cắp.
Do đó, nhân viên y tế vẫn phải động viên, giải thích.
Đến khi hết loạn thần.
Bệnh nhân mới thừa nhận là không có tiền để mất.
Tình trạng loạn thần của bệnh nhân COVID-19 cũng gây ảnh hưởng nhiều tới các bệnh nhân tỉnh táo còn lại trong phòng.
Họ đòi chuyển phòng, đòi được chế độ riêng.
Cũng vì đặc thù của bệnh, người nhà không được vào thăm và chăm bệnh nhân covid mười chín nên gia đình rất sốt ruột.
Cho dù hàng ngày, bệnh viện giao nhân viên y tế gửi tin nhắn thông báo tình trạng bệnh nhân cho gia đình.
Nhưng không phải thành viên trong gia đình nào cũng được chia sẻ tin nhắn đó.
Liên tục các cuộc gọi từ thành viên gia đình đổ về điện thoại bác sĩ.
Trong khi đó, không phải lúc nào bác sĩ nhận điện thoại về ca bệnh nào đó cũng đang trong ca trực hay buồng bệnh.
Vì thế, khi có điện thoại của gia đình bệnh nhân, thầy thuốc lại đi tìm bệnh án, cập nhật thông tin.
Những việc ngoài chuyên môn như vậy làm tiêu hao rất nhiều sức lực và thời gian của lực lượng y bác sĩ.
một nghiên cứu của hội thầy thuốc trẻ việt nam mới công bố giữa tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một cho thấy khoảng bốn mươi thầy thuốc trong diện khảo sát cho rằng họ bị suy giảm về sức khỏe thể chất bảy mươi bị lo lắng và trầm cảm
ở bệnh viện bệnh nhiệt đới trung ương cơ sở hai nơi đã hai năm đẳng đẳng điều trị covid mười chín tình trạng này cũng không lấy gì làm khác biệt cho lắm
Và trầm cảm. Ở Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2, nơi đã 2 năm đằng đẵng điều trị COVID-19, tình trạng này cũng không lấy gì làm khác biệt cho lắm.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, vấn đề là gặp stress ở mức độ nào, kéo dài dai dẳng trong bao lâu mà thôi.
Theo bác sĩ Cấp, có nhiều yếu tố gây nên tình trạng này.
Thứ nhất là sự đảo lộn thời gian sinh hoạt kéo theo rối loạn giấc ngủ và lo âu.
Thứ hai là việc thời gian cách xa gia đình quá lâu, không gặp con cái và người thân gây bất tiện sinh hoạt gia đình.
Thứ ba là cường độ lao động quá căng thẳng, chưa kể áp lực liên tục phải giữ an toàn cho bản thân trong suốt ca trực. Stress.
Nhân viên y tế vì thế mà càng nặng nề hơn, kết hợp với việc điều trị lượng lớn bệnh nhân nặng, chưa kể mỗi ngày nếu có thêm 4 đến 5 ca tử vong thì thầy thuốc thật sự bài hoài tinh thần.
Do nhiều stress, áp lực nhưng lại không được ra khỏi bệnh viện, không được tụ tập đông người. Vì thế, thầy thuốc chỉ còn cách duy nhất để xả bớt stress, đó là đi dạo xung quanh khuôn viên của bệnh viện.
Rất may, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 có khuôn viên rộng rãi, diện tích 10 hectare.
Xong, điều đó cũng không khiến anh em giải tỏa được nhiều căng thẳng và lo âu.
Điều đáng nói là mức độ mệt mỏi tích lũy nhiều khiến không ít cán bộ y tế đuối sức, nhất là nhóm những người ít kinh nghiệm điều trị covid mười chín.
Ngoài ra, phải thẳng thắn nhìn nhận, 2 năm miệt mài điều trị bệnh vừa lạ vừa nguy hiểm như Covid-19 không chỉ tác động đến các hoạt động của cơ.
Sở y tế mà còn ảnh hưởng rất lớn đến đời sống kinh tế của nhân viên y tế.
Khối lượng công việc gấp nhiều lần, nghỉ ngơi ít hơn, đào tạo hạn chế, ít được chia sẻ, chăm sóc gia đình, thậm chí còn bị cộng đồng kỳ thị.
Đặc biệt, thu nhập giảm mạnh, hầu như chỉ trông chờ vào nguồn lương cơ bản từ viện, trong khi chi phí cho gia đình gia tăng khiến họ càng bị áp lực và stress hơn rất nhiều.
Áp lực này trồng chất nỗi lo khác.
Nhưng các thầy thuốc của bệnh viện.
Bệnh nhiệt đới Trung ương không đầu hàng vì sức khỏe của người dân.
Mỗi một bệnh nhân được cứu sống là một món quà tinh thần, là điểm tựa để họ.